Do đã nằm trọn trong khối không khí lạnh khô ổn định nên trong đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành miền Bắc chỉ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Ngày hưởng nắng với mức nhiệt giao động từ 10 đến 20 độ, trời rét đậm có nơi rét hại.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Với các tỉnh Bắc Trung Bộ, phổ biến là trạng thái ít mưa, nền nhiệt vẫn duy trì ở mức 11 đến 21 độ, trời rét đậm.
Trong khi đó các tỉnh Trung Trung Bộ vẫn có mưa nhưng lượng mưa đã giảm đáng kể.
Số điểm có mưa vừa mưa to cũng được thu hẹp lại.
Nền nhiệt tại đây giao động từ 16 đến 26 độ, trời rét về đêm và sáng.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ chỉ có mưa vài nơi với nền nhiệt ấm áp hơn.
Ở trong khoảng 21 hai mươi chín độ, có nơi cao hơn.
Xa hơn ở phía Nam, các tỉnh thuộc vùng cao Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào chính.
Vì vậy trạng thái thời tiết phổ biến vẫn là ngày nắng.
Đêm có mưa vài nơi.
Tại Tây Nguyên trời rét về đêm và sáng sớm với mức nhiệt giao động từ 15 đến 27 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 20 đến 31 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 6, cấp 7, có lúc giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 21 đến 27 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 5.
Riêng vùng biển phía Tây cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Với nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, không mưa, trời rét, nhiệt độ từ 12 đến 20 độ.